Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh đang bao trùm khu vực Bắc Bộ có cường độ suy yếu.
Do vậy mà thời tiết tại đây trong thời đoạn 3 ngày tới.
Chủ yếu là trạng thái là không mưa.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ, ngày trời nắng.
Nhiệt độ ở phía Đông Bắc Bộ có xu hướng tăng nhẹ dần.
Nhưng thời tiết vẫn rét về đêm và sáng.
Ban ngày thì trời có nắng ấm với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 23 đến 26 độ.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Thời tiết chủ đạo sẽ là không mưa.
Đêm và sáng sớm thì trời rét, ngày có nắng ấm.
Với nhiệt độ tăng chậm dần.
Giao động giữa ngày và đêm có biên độ nhiệt độ lớn.
Khoảng trên dưới 10 độ.
Do vậy mà người dân cần có những biện pháp bảo vệ sức khỏe cho phù hợp.
Cao nhất ngày mai là từ 23 đến 26 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ có thể cao hơn trên 28 độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh.
Chỉ còn xảy ra ở diện giải rác.
Ở Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Nhưng lượng mưa thì không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 22 đến 25 độ.
Ở phía Nam có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày mai và ngày kia.
Mưa còn xảy ra tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Với lượng mưa không nhiều.
Sau đó thì mưa dứt trong ngày mùng 7.
Nhiệt độ trong ngày mai cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Trong 3 ngày tới.
Khu vực các tỉnh Tây Nguyên có mưa rào rải rác và rông.
Tập trung ở phía nam Tây Nguyên về chiều tối.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng.
Với nhiệt độ không quá mức là 31 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Tập trung về chiều tối.
Quý vị cần hết sức lưu ý.
Với lốc sét và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Ban ngày trời nắng và khá oi bức.
Với nhiệt độ cao nhất hầu như không vượt quá mức là 34 độ.